Đấu tranh với tội phạm về ma túy luôn khó khăn và phức tạp, đặc biệt với địa bàn vùng cao như tỉnh Yên Bái.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, Công an tỉnh Yên Bái đã phải dùng tới nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Giúp phá nhiều chuyên án lớn, bắt nhiều đối tượng nguy hiểm, mang lại bình yên cho bản làng vùng cao.
Hai đối tượng người dân tộc Mông là Thảo A Súa, sinh năm 1967 và Lý A Tồng, sinh năm 1990.
Cùng chú tại huyện Mù Cang Chải, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều đối tượng người dân tộc thiểu số đã bị cơ quan chức năng phát hiện, bắt giữ trong thời gian vừa qua.
Hiện nay thì cái số người nghiện thì cũng đang ở mức cao với số khoảng 2.600 người nghiện có hồ sơ quản lý. Trên cái số thực tế thì còn phải cao hơn số đó rất nhiều. Đấy là một trong những yếu tố dẫn đến cái nguồn cầu về ma túy ảnh hưởng trực tiếp đến cái tình hình mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy ở vùng cao, lực lượng chức năng luôn chủ động làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Phối hợp quản lý chặt chẽ số người nghiện trên địa bàn, vận động nhân dân không trồng và tái trồng cây thuốc phiện.
Tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Chúng nhân dân nâng cao ý thức tự phòng tránh, đồng thời tố giác các hành vi vi phạm pháp luật. Về cái lực lượng thực thi nhiệm vụ để phòng chống tội phạm ma túy đến nay vẫn còn tương đối là mỏng. Về các
Công cụ phương tiện phục vụ hỗ trợ cho lực lượng phòng chống ma túy vẫn còn thiếu. Hai nữa là địa bàn tác nghiệp của anh em hầu hết là ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, núi non hiểm trở, đi lại rất là khó khăn. Cuộc chiến với tội phạm ma túy ở vùng cao vẫn là chặng đường dài với rất nhiều gian nan, thử thách.
Do đó, mỗi cán bộ chiến sĩ công an trên trận tuyến đấu tranh với tội phạm ma túy cần phải có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Nghiệp vụ sắc bén, không ngại khó, ngại khổ, tất cả vì sự bình yên của cuộc sống nhân dân.